Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối với Võ Văn Giàu, sinh năm 1991.
Trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là anh ruột của đối tượng Giàu.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 1 tháng 5, Giàu đi nhậu cùng với ba người bạn khoảng 12 giờ cùng ngày.
Giàu về nhà và có hành động đập phá đồ đạc.
Thấy vậy, bà Nguyễn Thị Hò là mẹ ruột Giàu la mắng thì bị Giàu lấy dao dọa chém.
Hoảng sợ, bà Hò chạy sang nhà con trai là Võ Văn Dành, là anh ruột của Giàu để tránh mặt.
Giàu tiếp tục cầm dao xông vào nhà thì hai bên xảy ra xô xát.
Giàu chạy vào trong nhà lấy một cây kéo ra đâm anh Giành tử vong tại chỗ rồi đến đầu thú ngay sau đó.
Nhận được báo cáo của Công an huyện Chợ Mới, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi ngay trong đêm và thụ lý vụ án theo thẩm quyền.
Trong khi truy đuổi các đối tượng trộm mèo, đâm thẳng ô tô vào xe máy của kẻ trộm khiến cho một người tử vong.
Ba thanh niên là Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 4, cả ba thanh niên này đang ngồi ăn nhậu tại một quán tại thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm mèo.
Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo, tuy nhiên hai đối tượng trộm mèo đã bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt giữ.
Cú đâm mạnh khiến Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương. Sau vụ việc, ba thanh niên đã đến công an huyện Lắc đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho vừa phát hiện một vụ mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy tại ấp 4 xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng bị phát hiện bắt quả tang đang tàng trữ trái phép chất ma túy là Nguyễn Minh Hoàng và Nguyễn Thị Thu, cùng chú tại tổ 1 ấp 4 xã Đạo Thạnh.
Khám xét ba địa điểm tại nhà ở và phòng thuê trọ của đối tượng Hoàng.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện thu giữ.
Mươi ba gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Đối tượng khai là ma túy.
Một cân tiểu ly, tiền mặt cùng nhiều dụng cụ dùng để phân chia và sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiến hành tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hoàng và lập hồ sơ 8 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh An Giang liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng với phương thức thủ đoạn mới ngày càng tinh vi.
Các đối tượng đã trắng trợn chiếm đoạt tài sản của nạn nhân với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Với mong muốn tìm thêm thu nhập, một người phụ nữ trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã lên mạng tìm kiếm việc làm bán thời gian.
Và được đối tượng tự xưng là nhân viên trang thương mại điện tử giúp kiếm được nhiều tiền thông qua việc tham gia cộng tác viên mua bán hàng online.
Theo đó, mỗi ngày, người phụ nữ này được giao 5 nhiệm vụ đẩy đơn hàng để tạo tương tác sản phẩm. Lợi nhuận nhận được từ 10 đến 15% giá trị sản phẩm, nhưng với điều kiện phải nộp.
Tiền trước tương ứng giá trị sản phẩm qua số tài khoản do đối tượng cung cấp.
Đối với hai nhiệm vụ đầu tiên, bị hại chuyển tiền với số tiền nhỏ, sau 5 phút như đã thỏa thuận.
Người phụ nữ này nhận lại được số tiền đã chuyển cộng thêm 10 đến 15% giá trị sản phẩm.
Đối với một vài lần đầu mà cái đơn hàng có giá trị thấp thì các đối tượng này nó sẽ chuyển tiền vào tài khoản.
Cả tiền gốc và tiền mà lợi nhuận mà nạn nhân được hưởng đấy rất là đúng và rất là đầy đủ để tạo niềm tin cho nạn nhân.
Khi mà cái số tiền nó chỉ tăng lên dần rồi, giao nhiệm vụ tăng lên dần rồi.
Ví dụ là những cái đơn hàng, chốt những đơn hàng mà từ 10 triệu đến vài chục triệu.
Thì nó hướng dẫn nạn nhân thực hiện và sau đó là sẽ chiếm đoạt cái số tiền này của nạn nhân.
Bắt đầu từ nhiệm vụ thứ ba, sau khi người phụ nữ này nộp tiền.
Thì không nhận lại được tiền đã chuyển và hoa hồng như trước đó.
Đối tượng viện ra nhiều lý do như soạn tin không đúng cú pháp, nộp tiền quá thời gian.
Điểm tín nhiệm thấp.
Yêu cầu bị hại phải thực hiện thêm nhiệm vụ thứ tư, thứ năm thì mới nhận lại được tiền.
Và rồi chúng chiếm đoạt gần 170 triệu đồng của người phụ nữ này.
Tất cả tiền mà vào đầu tư thì chị đã vay FE và Home và những trên app.
Vay tiền nóng thì bây giờ gia đình rất là khó khăn.
Tương tự như người phụ nữ trên, một người khác chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị các đối tượng chiếm đoạt hơn 300 triệu đồng.
Ngoài chiêu trò trên, trên địa bàn tỉnh An Giang còn xuất hiện.
Các thủ đoạn lừa đảo như các đối tượng giả mạo tài khoản Facebook.
Chiếm quyền sử dụng tài khoản Gia lô để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc chúng lập các trang web trên mạng internet cho vay nhanh.
Thủ tục đơn giản, yêu cầu bị hại chuyển tiền để làm hồ sơ và các khoản phí khác.
Sau đó chiếm đoạt tài sản hoặc giả danh lực lượng thực thi pháp luật.
Gọi điện thoại thông báo bị hại có liên quan vụ án hình sự.
Có lệnh bắt tạm giam, yêu cầu bị hại chuyển tiền để xác minh rồi chiếm đoạt tài sản.
Đó là thứ nhất là không cung cấp thông tin cũng như hình ảnh cá nhân của mình.
Cho bất một kỳ cá nhân tổ chức nào cũng như là đưa lên trên mạng xã hội.
Thứ hai là không cung cấp mật khẩu, mã OTP cho bất kỳ cá nhân tổ chức nào.
Thứ ba là không khi mà vào trong các trang mạng thì không nhấp vào các đường link.
Các liên kết trên trang web, tin nhắn, mạng xã hội lạ mà mình không biết.

Phải luôn nâng cao cảnh giác, không làm theo hướng dẫn của các đối tượng không quen biết.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tránh trở thành nạn nhân của những vụ việc như trên.
Người dân cần phải thật sự tỉnh táo trước những kịch bản do các đối tượng giàn dựng.
Khi phát hiện phương thức thủ đoạn lừa đảo tương tự.
Người dân nhanh chóng liên hệ và trình báo cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Tiếp tục với thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết.
Trong 2 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày
Tháng 5, toàn quốc xảy ra 55 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 23 người, bị thương 35 người.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý 13.424 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, quyết định xử phạt hơn 17,6 tỷ đồng.
Tạm giữ 217 xe ô tô, 3.055 xe mô tô, 43 phương tiện khác.
Tước 1.855 giấy phép lái xe.
Các lỗi vi phạm tập trung xử lý gồm nồng độ cồn, ma túy.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
các lỗi vi phạm tập trung xử lý gồm nồng độ cồn quá khô
Công an thành phố Hà Nội đã kịp thời dập tắt đám cháy tại 4 cơ sở sản xuất chăn ga gối đệm kết hợp với nhà ở, địa chỉ tại đội 7 thôn Chất Cầu, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội. Vào khoảng 8 giờ 35 phút sáng ngày hôm nay, đám cháy bùng lên tại khu vực.
Làng chăn sản xuất ga gối nệm xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Khiến người dân có phần hoang mang.
Nhận được tin báo, công an huyện Thường Tín đã điều động phương tiện.
Và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Thời điểm tiếp cận, đám cháy đã phát triển mạnh và gây cháy cho 4 hộ kinh doanh.
Sau khoảng một tiếng đồng hồ nỗ lực chữa cháy.
Đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt hoàn toàn.
Và theo thống kê ban đầu, tổng diện tích cháy khoảng gần 300 m hai.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Và nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Chuyển sang thông tin về y tế.
Bộ Y tế quán triệt tới tất cả các tổ chức cá nhân có liên quan.
Không được gây khó khăn cho người dân trong việc cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Nếu để xảy ra các biểu hiện tiêu cực.
Phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trong đó để đảm bảo quyền của người dân được cấp giấy chứng nhận.
Đã tiêm vaccine và hộ chiếu vaccine khi tham gia tiêm chủng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện nghiêm việc quán triệt nhân viên y tế.
Và các cán bộ thuộc quyền quản lý của đơn vị có liên quan.
Đến công tác ký điện tử chứng nhận tiêm chủng covid mười chín và hộ chiếu vaccine.
Không được cản trở gây khó khăn và có các hành vi trục lợi.
Trong việc hỗ trợ đảm bảo quyền lợi của người dân.
Được cấp giấy chứng nhận tiêm chủng covid mười chín và xác nhận hộ chiếu vaccine.
Đẩy mạnh truyền thông tới toàn dân được biết về quyền được cấp giấy chứng nhận.
Tiêm chủng và hộ chiếu vaccine khi đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo thống kê của Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế, cho tới chiều ngày 28 tháng 4.
Đã có hơn 3,5 triệu người Việt Nam có hộ chiếu vaccine.
Cũng theo thống kê thì cho đến ngày 1 tháng 5, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 241 triệu liều vaccine.
Nước đã tiêm gần 215 triệu liều vaccine phòng COVID-19 các loại.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 vaccine phòng COVID-19 của người trên 18 tuổi.
Tại nước ta hiện nay là 100%, mũi 3 là 57.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96,4%.
Về tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi cho đến chiều ngày một.

Ba tỉnh thành phố đã triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ hơn 1,52 triệu liều mũi một.
Về việc tiêm mũi 4, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã thống nhất đối tượng tiêm.
Là người từ 50 tuổi trở lên.
Người từ 18 tuổi trở lên có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm với covid mười chín.
Cán bộ y tế, cán bộ tuyến đầu, công nhân các khu công nghiệp.
Khoảng cách ít nhất là 4 tháng sau mũi ba.
Người đã mắc covid mười chín sau tiêm mũi 3, hoãn 3 tháng sau khi mắc covid mười chín.
Thưa quý vị, trong bối cảnh chính phủ đang phát triển nền công nghiệp văn hóa.
Thì văn hóa dân tộc tại các cộng đồng được xem là nguồn tài nguyên quý giá.
Những năm gần đây, văn hóa dân tộc ngày càng trở nên gần gũi.
Thậm chí là trở thành nguồn lực phát triển du lịch.
Trước những thách thức đặt ra của quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Các cấp từ trung ương cho tới địa phương.
Càng phải chú trọng bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Xây dựng làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Thành một trung tâm hoạt động văn hóa mang tính quốc gia.
Tập trung tái hiện và gìn giữ, phát huy và khai thác các di sản văn hóa truyền thống.
Của 54 dân tộc anh em, giới thiệu với nhân dân trong nước và quốc tế.
Là mục tiêu then chốt của quy hoạch tổng thể mà chính phủ phê duyệt.
Làng văn hóa vẫn đang được đầu tư hoàn thiện và vận hành.
Để thu hút du khách đến không gian này bằng các hoạt động hàng ngày.
Và hoạt động điểm nhấn định kỳ vào các dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi sẽ nâng cao cái chất lượng hoạt động của đồng bào các dân tộc.
Nâng cao cái chất lượng trong cái công tác tái hiện, bảo tồn những cái lễ hội.
Đặc biệt là những cái lễ hội mà đã trở thành những cái di sản văn hóa quốc gia.
Di sản phi vật thể đại diện nhân loại đã được UNESCO ghi nhận.
Trong thời gian tới thì chúng tôi có hai.
Hai nội dung luôn luôn đồng hành cùng với làng.
Một là phối hợp với các hãng lữ hành cùng với làng.
Để thiết kế tạo ra các cái sản phẩm dịch vụ đặc trưng của làng.
Cái thứ hai là từng bước thường xuyên xây dựng các chương trình.
Xúc tiến quảng bá du lịch trong chương trình hành động quốc gia du lịch.
Mà có nội dung quảng bá về hình ảnh cũng như hoạt động.
Của làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Bên cạnh đó, tại nhiều địa phương, các sự kiện phát huy truyền thống văn hóa dân tộc.
Gắn với phát triển du lịch đã được tổ chức quy tụ sự tham gia của các cơ quan quản lý.
Các chuyên gia văn hóa và cộng đồng.
Từ đó, nhiều hoạt động du lịch văn hóa cộng đồng đã được hình thành trải dài từ Bắc vào Nam.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia văn hóa cho rằng sáng tạo nhưng cần phải cân bằng giữa bảo tồn di sản với phát triển du lịch.
Chưa cân bằng được cái việc bảo tồn di sản.
Với lại phát triển du lịch, du lịch cứ phát triển, còn bảo tồn di sản thì ít được đầu tư.
Ít được đầu tư, đặc biệt là di sản văn hóa phi vật thể.
Cái di sản mà có thể nói là nó không thể thiếu được trong cái đời sống du lịch.
Và cũng không ai là không muốn mang một cái gì đó theo về khi mà để làm kỷ niệm cho chuyến đi của mình.
Nhưng tất cả những cái mặt đó khi mà đánh giá thì chúng ta thấy là chúng ta vẫn đang còn yếu.
Và chúng ta chưa thật sự.
Chuyên nghiệp như là các quốc gia lân cận.
Tổ chức Du lịch Thế giới đã dự báo khu vực nông thôn mang tới thời cơ lớn cho phục hồi ngành du lịch sau dịch.
Bởi du khách có xu hướng tìm kiếm những điểm mới, vắng người, trải nghiệm không gian văn hóa nguyên sơ, tìm hiểu các phong tục tập quán truyền thống.
Vì vậy, ngay khi thích ứng với điều kiện bình thường mới, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã có văn bản hướng dẫn triển khai dự án.
Bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của các dân tộc thiểu số gắn với phát triển du lịch.
Trong đó, ưu tiên vùng đồng bào dân tộc ít người.
Mục tiêu lớn nhất mà chúng tôi hướng đến là tạo sinh kế bền vững cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục và bảo tồn những cái làng bản văn hóa truyền thống gắn của đồng bào gắn với phát triển du lịch và bảo tồn những dân ca, dân vũ.
Và bảo tồn những trang phục truyền thống và phục dựng những lễ hội truyền thống của vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. Năm
Giải thưởng du lịch thế giới đã vinh danh Việt Nam là điểm đến hàng đầu châu Á.
Cùng với những lợi thế về thiên nhiên, việc kết hợp khai thác các giá trị văn hóa truyền thống nói chung.
Và của đồng bào các dân tộc thiểu số nói riêng sẽ góp phần nâng tầm những sản phẩm du lịch Việt, thu hút khách sau đại dịch.
Nhóm 8 học sinh lớp 7 rủ nhau ra kênh Bến Lộ, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận chơi thì có 3 em bị nước cuốn.
Sau đó hai em cố gắng bơi và được cứu vào bờ, còn một em bị chìm mất tích.
Sáng nay 2 tháng 5 2022, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Thuận đã triển khai xuồng hơi.
Tìm kiếm dọc bờ và lặn tìm dưới kênh Bến Lội, thành phố Phan Thiết để tiếp tục tìm kiếm nam sinh còn mất tích.
Trước đó, nhóm 8 học sinh lớp 7 rủ nhau đến chơi tại bờ kênh Bến Lội thì ba em bị rơi xuống nước.
Trong số này có hai em cố gắng bơi và được cứu lên bờ, còn em Thái Văn Dương, 13 tuổi thì bị chìm mất tích.
Một em được cứu cho biết, cả ba đang ngồi ở bậc thang trên kè kênh và thả chân quẩy nước thì bị lọt xuống sông.
Vị trí xảy ra đuối nước là ngã ba có nhánh kênh đổ về nên lực nước rất mạnh.
Từ chiều 1 tháng 5, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên khi trời tối, việc tìm kiếm không hiệu quả nên sáng nay lực lượng này tiếp tục triển khai tìm kiếm.
Và mở rộng khu vực tìm theo hướng chảy của dòng nước.
Để đảm bảo an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát xử lý vi phạm, đảm bảo trực tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân trong dịp nghỉ lễ.
Trong 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai chưa xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Có 113 tổ công tác với hơn 410 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra kiểm soát, phát hiện 475 trường hợp vi phạm.
Xử phạt trên 200 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 46 trường hợp và tạm giữ 110 phương tiện.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh cũng đã cử cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an các huyện tổ chức tuần tra.
Xử lý vi phạm trên địa bàn với mục tiêu duy trì tốt trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân trong dịp nghỉ lễ.
Dự báo trong 2 ngày nghỉ cuối cùng của đợt nghỉ lễ, số lượng người và phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh sẽ tăng cao.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát, đảm bảo duy trì tốt an toàn giao thông.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc phương tiện trên địa bàn.
Sau 2 ngày ra mắt tuyến phố đi bộ Bến Ninh Kiều ở thành phố Cần Thơ, thì nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, dịch vụ và thương mại.
Cũng đã được tổ chức phục vụ khách du lịch và người dân địa phương đến tham dự.
Tình hình an ninh trật tự tại đây cũng được lực lượng công an đảm bảo.
Tuyến phố đi bộ sẽ diễn ra định kỳ vào tối thứ bảy hàng tuần tại khu vực này.
Tùy theo tình hình thực tế và lượng du khách có thể tăng lên 2 ngày là thứ Bảy và Chủ nhật.
Tuyến phố đi bộ Ninh Kiều có hoạt động văn hóa nghệ thuật, dịch vụ thương mại.
Được tổ chức tại tuyến đường Hai Bà Trưng, phường Tân An, quận Ninh Kiều.
Đoạn từ ngã ba đường Hai Bà Trưng và Nguyễn An Ninh đến ngã ba đường Hai Bà Trưng và Ngô Gia Tự, khu vực công viên Ninh Kiều.
Tại đây có các khu mua sắm, ẩm thực, biểu diễn đơn ca tài tử.
Tại khu vực tượng đài Bác Hồ Bến Ninh Kiều sẽ diễn ra các hoạt động truyền thống như dân hương tưởng niệm.
Khu vực này cũng có các hoạt động văn hóa văn nghệ, tổ chức sự kiện lễ hội, hoạt náo, trò chơi dân gian, ảo thuật.
Dịp lễ này, người dân và du khách các nơi tập trung về rất đông đúc, nhưng lực lượng công an tại đây đã có kế hoạch từ trước.
Nên đã đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho khu vực phố đi bộ này trong những ngày qua.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở vòng xoay Phố Hữu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến một cô giáo bị đa chấn thương, sốc mất máu, rơi vào trạng thái nguy kịch.
Nhờ hệ thống báo động đỏ toàn viện, nạn nhân đã được các bác sĩ bệnh viện Lê Văn Thịnh cứu sống.
Vụ va chạm xảy ra tại vòng xoay Phú Hữu, thành phố Thủ Đức giữa xe gắn máy và chiếc xe tải.
Bánh trước xe tải chèn ngang người và xe máy khiến nạn nhân nằm lọt giữa bánh xe.
Phát hiện tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông đang làm việc tại đây đã đến hỗ trợ.
Tuy nhiên do lưu lượng xe vào giờ tan tầm đông nên hơn 20 phút sau nạn nhân mới được đưa đến bệnh viện Lê Văn Thịnh cấp cứu.
Tại đây các bác sĩ nhận định tình trạng bệnh nhân khá nguy kịch, mất nhiều máu, kèm theo diễn tiến nặng rất nhanh.
Ekip bác sĩ cấp cứu bật báo động đỏ toàn viện để hội chẩn.
Theo các bác sĩ, nhìn bên ngoài bệnh nhân có vẻ tỉnh táo, nhưng bụng đã trương cứng phải hỗ trợ oxy.
Mạch huyết áp không ổn định, nếu chậm trễ sẽ tử vong. Bệnh nhân được chuyển thẳng đến phòng mổ đặt nội khí quản mổ khẩn.
Sau hơn 2 giờ phẫu thuật, các bác sĩ khống chế được chảy máu, khâu các vết thương.
May mắn các cơ quan khác của bệnh nhân không tổn thương.
Sau mổ, nạn nhân đã qua cơn nguy kịch, được rút nội khí quản, các vết thương tiến triển tích cực.
Để phục vụ kỳ thi trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc gia cho học sinh và đảm bảo quyền lợi cho học sinh.
Từ đủ 14 tuổi trở lên được cấp căn cước công dân để đủ điều kiện tham dự các kỳ thi cuối cấp.
Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai các đợt cao điểm cấp căn cước công dân.
Cho học sinh các trường trên địa bàn, kể cả trong những ngày nghỉ lễ.
Ghi nhận tại đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Có khoảng 100 học sinh lớp 12 trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Khuyến.
Được hai ô tô của công an quận bố trí đưa đến để làm căn cước công dân.
Đây là những học sinh lần đầu được cấp căn cước công dân và chuẩn bị bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cái này là phổ biến đầu năm rồi nhưng mà có số em đã làm rồi, nhưng mà có số em còn thiếu cái căn cước công dân gắn chip.
Chỗ công an phối hợp cùng với nhà trường để đưa các em đi tập hợp các em chưa làm xong cái căn cước công dân gắn chip.
Để các em hoàn thành làm xong trước khi thi.
Là địa bàn có đông học sinh.
Trong độ tuổi cần làm căn cước công dân để tham gia các kỳ thi.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh phối hợp với các trường trên địa bàn.
Lập danh sách cũng như sắp xếp thời gian làm thủ tục để đảm bảo các em vừa có thẻ căn cước công dân nhưng không bị ảnh hưởng việc học tập.
Việc hướng dẫn các em làm thủ tục có liên quan cũng được triển khai nhanh chóng.
Một phần là do thông tin của công dân đã được cập nhật trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nên việc tra cứu không mất nhiều thời gian.
Song song đó, Công an thành phố Thủ Đức cũng có nhiều giải pháp để hỗ trợ cho số học sinh trên địa bàn.
Cái giải pháp là chúng tôi có thể là phối hợp với trường để đưa xe đưa đón các em đến tận nơi để làm.
Cái giải pháp thứ hai là đối với những em mà trong cái thời gian thi, trường không thể nào có thể hỗ trợ chúng tôi được.
Thì chúng tôi có cái thư mời và mời các em đến là cấp căn cước công dân. Ngoài.
Bởi vì biết các em là trong thời gian này các em đi học, cho nên là và thời gian này cũng là cái thời gian thi của các em.
Nên chúng tôi cũng mở ra các.
Thêm một cái trạm nữa để cấp căn cước công dân cho các em thực hiện trong và ngoài giờ hành chánh.
Để các em có thể là thuận lợi nhất trong cái việc thực hiện hồ sơ cấp căn cước công dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã thông tin đến công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức về việc khẩn trương rà soát số công dân.
Từ 14 tuổi trở lên chưa làm căn cước công dân trên địa bàn.
Đặc biệt là đối tượng học sinh sinh năm 2004 và 2005.
Trong đó, công an địa phương có vai trò quan trọng nắm thông tin và kết nối phòng giáo dục và đào tạo các quận huyện.
Để đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân cho các em.
Công tác tuyên truyền và vận động thì tùy theo cái điều kiện và khả năng của từng quận huyện.
Thì giao trách nhiệm cho đội quản lý hành chánh, đội phong trào, công an phường.
Nhất là cảnh sát khu vực và khu phố để tuyên truyền cho người dân mà có con em trong nhà hai độ tuổi đó.
Để làm căn cước công dân.
Chúng tôi cũng đã có cái truyền đạt ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc là đối với phòng giáo dục.
Thì mình cũng phải liên hệ để hỗ trợ cho công an để thông báo cho các trường trung học cơ sở.
Để tạo điều kiện công an nhằm làm sao chúng ta là đến ngày là 1 tháng 5.
Phải cấp toàn bộ cái số lượng cái căn cước công dân cho các em ở độ tuổi.
ngoài đối tượng là các em học sinh cầu bàn thành phố hồ chí minh
Ngoài đối tượng là các em học sinh, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân, tập trung ưu tiên các đối tượng chính sách, cán bộ, công chức cơ quan.
Ban ngành, lực lượng vũ trang, công nhân viên đang làm việc tại các nhà máy, khu công nghiệp, công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Nhằm đáp ứng hiệu quả việc triển khai đề án 06 của Chính phủ, đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh.
Và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Các báo quốc tế tuần qua có nhiều bài viết cho rằng.
Một trong những yếu tố góp phần tăng trưởng kinh tế Việt Nam đó là thu hút đầu tư nước ngoài.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết, một trong những điểm tích cực của nền kinh tế trong 4 tháng đầu năm.
Chính là thu hút đầu tư nước ngoài.
Theo số liệu thống kê về tình hình thu hút đầu tư nước ngoài, Cục Đầu tư nước ngoài cho biết.
Bốn tháng đầu năm, vốn đầu tư nước ngoài đăng ký vào Việt Nam đạt 10,8 tỷ usd, bằng 88,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó vốn tăng thêm đạt 5,29 tỷ usd, tăng 92,5 so với cùng kỳ.
Vốn đầu tư thông qua góp vốn, mua cổ phần đạt gần 1,83 tỷ usd, tăng 74,5% so với cùng kỳ.
Ngược lại, vốn đăng ký đầu tư mới lại giảm.
Trải qua 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, nhưng tại các địa điểm vui chơi ở Hà Nội luôn trong tình trạng quá tải.
Nhiều nơi có lượng khách tham quan tăng đột biến.
Khác hẳn với không khí vắng vẻ những ngày thường, rất đông người dân đã lựa chọn công viên Thủ Lệ là nơi vui chơi, tham quan trong dịp lễ.
Mặc dù ban quản lý đã có sự chuẩn bị từ trước nhằm hạn chế tình trạng quá tải, nhưng nhiều khu vực nuôi thú hay các khu vui chơi trong công viên vẫn chật kín khách.
Chỉ trong 2 ngày đầu nghỉ lễ, công viên Thủ Lệ đã đón tiếp hơn 50.000 lượt khách tham quan.
Tình trạng này cũng diễn ra tương tự tại các khu di tích ở Hà Nội.
Trước kia Văn Miếu có nhiều khách quốc tế, nhưng năm nay khách quốc tế chưa đông lắm.
Hiện nay vẫn chủ yếu là du khách tại Hà Nội và những vùng lân cận, trong đó có nhiều bạn học sinh, sinh viên đến tham quan.